đã có hiệu quả rồi và đã đáp ứng được các điều kiện mà nhu cư đã định hướng cho phát triển ngành tôm

Trung tâm triển lãm và ai đối tượng nào tham gia vào các cái hội nghị hội thảo. Vấn đề ở đây là chúng tôi không phải là giới thiệu suông mà giới thiệu những cái quy trình công nghệ, những cái sản phẩm và những cái mô hình sản xuất, nghiên cứu sản xuất đã ứng dụng thực tế, đã có hiệu quả rồi và đã đáp ứng được các cái điều kiện mà chúng tôi đã định hướng cho phát triển ngành tôm. Theo thông tin từ ban tổ chức Festival Tôm Cà Mau, tham gia sự kiện lần này có 223 gian hàng sản phẩm ngành tôm, chiếm hơn 70%, ngoài tỉnh 98 gian, trong tỉnh 125 gian. Cà Mau kỳ vọng thông qua sự kiện lần này, tỉnh sẽ góp phần sản xuất ra nhiều sản phẩm tôm có chất lượng.
Giá trị gia tăng cao, tôn vinh những người đã có công góp phần đưa sản phẩm tôm Cà Mau đến với người tiêu dùng khắp nơi trên thế giới.
Và cũng trân trọng tri ân đến người tiêu dùng đã tin tưởng chất lượng sản phẩm tôm Cà Mau.
Ngày 12 tháng 12 đã diễn ra lễ khai trương đường bay thẳng kết nối thủ đô Hà Nội, Việt Nam với thành phố di sản Siem Reap của Campuchia.
Sự kiện diễn ra trong khuôn khổ diễn đàn xúc tiến đầu tư.
Và Thương mại Việt Nam Campuchia trước sự chứng kiến của Thủ tướng Việt Nam Phạm Minh Chính và Thủ tướng Campuchia Hun Manet.
Đường bay kết nối Hà Nội Siem Reap sẽ phục vụ hành khách từ ngày 15 tháng 12 năm 2023 với 7 chuyến khứ hồi mỗi tuần.
Thời gian bay mỗi chặng là 1 giờ 45 phút.
Các chuyến bay mới của Vietjet sẽ bay đến sân bay quốc tế Siem Reap Angkor, sân bay lớn nhất của Campuchia.
Cách trung tâm tỉnh Siem Reap khoảng 50 km, di tích quần thể Angkor khoảng.
đường bay mới mở ra sẽ giúp các bạn có thể nhận thông tin về các chuyến bay mới của vietjet
Giúp kết nối thủ đô Hà Nội ngàn năm văn hiến với những điểm đến nổi tiếng mang đậm dấu ấn văn hóa lịch sử.
Như Hồ Hoàn Kiếm, Đền Ngọc Sơn, Cầu Long Biên, Hà Nội 36 phố phường cùng nền ẩm thực đường phố trứ danh khắp năm châu.
Sở Văn hóa và Thể thao Thành phố Hồ Chí Minh vừa tổ chức hội thảo phát triển điện ảnh thành ngành công nghiệp văn hóa.
Trong đó, Sở nhấn mạnh một trong những giải pháp là nghiên cứu xây dựng những cơ chế đặc thù.
Về chính sách bảo hộ điện ảnh Việt để phát triển hoạt động sản xuất phim nội địa.
Tham dự chia sẻ tham luận bên cạnh Sở Văn hóa Thể thao Tp Hcm còn có nhà sáng lập Liên hoan phim quốc tế Busan.
Ông Kim Dong Ho và tùy viên khu vực về phim truyền hình truyền thanh và nội dung số của Viện Pháp tại Việt Nam.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, đóng góp của điện ảnh vào giá trị sản xuất của ngành văn hóa đạt hơn 3.300 tỷ đồng.
Vào năm 2020, chỉ đứng sau ngành quảng cáo hơn 18.000 tỷ đồng.
Cục Thống kê chỉ ra, đóng góp của ngành công nghiệp văn hóa tại thành phố Hồ Chí Minh chiếm 3,62% GRDP.
Thành phố Hồ Chí Minh đặt mục tiêu năm 2025, ngành điện ảnh sẽ đạt trên 5.000 tỷ đồng và gấp đôi vào năm 2030.
Đặc biệt, đại diện Sở Văn hóa Thể thao thành phố nhấn mạnh giải pháp nghiên cứu xây dựng những cơ chế đặc thù.
Về chính sách bảo hộ điện ảnh Việt để phát triển hoạt động sản xuất.
Tạo cơ chế khuyến khích, tạo động lực phát triển cho điện ảnh trong tương lai.
Trong mùa kinh doanh cao điểm cuối năm và Tết, các chuyên gia nhận định phát trực tiếp.
Live stream và các video ngắn sẽ là kênh chủ chốt giúp cho các doanh nghiệp gia tăng được doanh số.
Dù vậy, để phát triển bền vững thì người kinh doanh cần phải liên tục làm mới.
Áp dụng các kiến thức kinh doanh số.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Bên cạnh những khó khăn chung của nền kinh tế thế giới cùng với nhiều yếu tố bất lợi trong nước.
Đã tác động tiêu cực tới sự phát triển của kinh tế và thương mại Việt Nam.
Đặc biệt là những tháng cuối năm 2022 và kéo dài sang năm 2023.
Tuy nhiên, Hiệp hội Thương mại điện tử Việt Nam Vcom ước tính thương mại điện tử Việt Nam.
Vẫn duy trì được tốc độ tăng trưởng trên 25% và đạt quy mô trên 20 tỷ đô la Mỹ.
Dấu ấn quan trọng nhất của thương mại điện tử có thể kể đến là số người tiêu dùng trực tuyến mới.
Tiếp tục tăng lên cả về số lượng và chất lượng.
Người tiêu dùng mua nhiều hơn, giá trị mua hàng ngày càng cao lên.
Đông đảo người mua đã trở thành người tiêu dùng thông minh, thành thạo kỹ năng mua sắm trực tuyến hơn.
Thương mại điện tử vẫn là một trong những cái mũi nhọn.
Và chúng ta thấy rằng thông qua các nền tảng về social, về những cái hoạt động vui chơi giải trí.
Thì thấy rằng rõ ràng rằng đó là shoppertainment đã mang đến cái giá trị là các sản phẩm trên các sàn đó.
Đã được người tiêu dùng ủng hộ và chia sẻ những cái sản phẩm mà người ta đang mua sắm.
Trong cái xã hội hiện nay, nếu như.
Chúng ta chỉ thực chiến, chúng ta chỉ mua hàng theo cái giá trị sản phẩm, nó mất đi cái giá trị về giải trí.
Cái giá trị về những cái điều mà người ta muốn có một cái sở hữu lâu dài, nó mang tính chất định hướng về bền vững hơn.
Trong cao điểm bán hàng cuối năm và Tết 2024, các đơn vị tư vấn thương mại điện tử nhấn mạnh vai trò của hai hình thức.
Là phát trực tuyến livestream và video định dạng ngắn.
Để tối ưu hiệu quả, mỗi phiên livestream cần có những điểm nhấn sáng tạo.
Tạo không khí cho người mua.
Quan trọng là tối ưu được giá bán, khu vực phân phối hàng.
Bởi hiện nay, nếu bán được nhiều hàng nhưng quá trình giao vận không đảm bảo.
Thì cũng có thể mất đi một lượng khách trung thành, nhất là đối với ngành hàng nông sản.
Để một cái livestream hiệu quả, doanh nghiệp cần trước khi livestream chúng ta cần có một kịch bản.
Kịch bản ở đây là gì? Kịch bản chúng ta sẽ tương tác với khán giả như thế nào?
Chúng ta sẽ có dùng những sản phẩm nào để là dùng sản phẩm giảm giá.
Chúng ta có thể là chúng ta trợ giá bán lỗ cho những sản phẩm đó và chúng ta sẽ bán lời cho những sản phẩm khác.
Hoặc là chúng ta bán combo cho những sản phẩm khác.
Từ đó chúng ta có một cái biên độ lợi nhuận nó phù hợp hiện tại đối với tất cả những cái kênh sàn thương mại điện tử.
Và những cái thương mại trên mạng xã hội.
Chúng ta đều có cái kênh livestream để mà chúng ta có thể live streaming trên cách đa kênh.
Và chỉ có với một công đoạn thôi, chúng ta có thể live streaming bán hàng đa kênh như vậy.
Thì nó chúng ta rất là tối ưu được cái nguồn khách hàng của chúng ta.
Hành vi của người tiêu dùng.
Thay đổi đáng kể trong năm 2023 trước tình hình kinh tế vĩ mô khó khăn.
Bên cạnh thắt chặt chi tiêu, giảm mua sắm, phần lớn người tiêu dùng tìm đến những đơn vị có đa dạng lựa chọn.
Với những gói combo tiết kiệm mang đến trải nghiệm mua sắm thú vị.
Do đó, để phát triển kênh bán hàng qua thương mại điện tử, nền tảng số bền vững.
Trước hết phải hiểu khách hàng, giải tỏa bức xúc khúc mắc của người dùng từ niềm tin sản phẩm tới hậu mãi.
Thứ ba là đa dạng hóa kênh tiếp cận và thanh toán để cung ứng gần như tất cả nhu cầu của người tiêu dùng.
Để giúp cho doanh nghiệp phát triển thì chúng ta không chỉ tập trung vào trong công nghệ kinh doanh.
Thì đây là cái sự tổng hòa phối hợp của cái việc mà từ văn hóa doanh nghiệp cũng như là chúng ta công ty đó phải ứng dụng công nghệ.
Và sử dụng các hiệu quả các phương thức liên quan tới truyền thông.
Cũng như có các phương thức kinh doanh phù hợp để trước khi chúng ta được có cái sự thu hút được các nhà đầu tư.
Thì đây là cả một cái story, một cái câu chuyện dành cho doanh nghiệp để giúp cho doanh nghiệp có một cái định hướng.
Một cái định hình cơ bản để giúp doanh nghiệp của họ phát triển trong cái thời gian tới.
Theo báo cáo chỉ số thương mại điện tử Việt Nam năm 2023 do Vecom phát hành.
Hai dấu ấn quan trọng nhất của thương mại điện tử hiện nay có thể kể đến là số người tiêu dùng trực tuyến mới tiếp tục tăng lên.
Thể hiện ở việc người tiêu dùng mua nhiều hơn, giá trị mua hàng ngày càng cao.
Tuy nhiên, theo Vecom, song song với tốc độ phát triển nhanh như hiện nay.
Cần định hướng để thương mại điện tử có thể phát triển một cách bền vững hơn.
Từ đó mới thúc đẩy lĩnh vực này tăng trưởng vững chắc dài hạn trong thời gian tới.
Trong đó ba trụ cột quan trọng cần đẩy mạnh là nguồn nhân lực cho thương mại điện tử, khoảng cách số và thương mại điện tử xanh.